Như thế này. Đây là cái vé.
bác nghĩ thần tượng là đúng không thể không thần tượng được

những người xung quanh sẽ có thái độ ra sao
Phải xin ý kiến của bố mẹ, bố mẹ đồng ý cho đi, còn sắp lịch thời gian giờ cháu còn đang học mà cháu làm như thế là không được. Thế bây giờ mày.

cũ này anh chỉ trả em được hai triệu thôi
cô em phát cây bốp hả

Của mình là cái thứ nhất, cái thứ hai là.
Cũng phải xin ý kiến bố mẹ. Bố mẹ có đồng ý thì mới được, mà bố mẹ không đồng ý thì cũng phải.
Chịu nên rút kinh nghiệm xin lỗi bố mẹ.
cái này cháu vừa mới mua mà

đưa mẹ xem ba lô ra nào
Nó mới thích này chứ này, bí mà.

hành động này khiến cho đôi nam nữ ngồi đó chú ý

Tiền mà lấy tiền để đi mua như thế là quá hư, lại còn cái quyền.
Chiếu nó giữ từ lúc đấy đến giờ nó cũng đưa con đâu. Bố mày mà biết được là rách việc đấy, bố mày biết được là bố mày tạt ngay đấy. Thế bây giờ như nào? Bây giờ nghỉ học đi theo thần tượng luôn nhá. Từ ngày mai không phải học nữa, nghỉ hết. Sự im lặng của Bi càng khiến cho người mẹ tức giận. Thế bây giờ như nào? Bây giờ không thể chấp nhận được nữa. Cháu xin lỗi mẹ. Hả? Bây giờ mày định như nào? Bây giờ mày định như nào? Bây giờ mày định.

hôm nay ở bàn học của nó con treo những cái tranh ảnh với lại những cái fan thần tượng gì đấy
Nhưng mà nếu thực sự mà cháu mà dám lấy tiền của bố mẹ.
Như thế thì cái việc này là phải xem xét lại cái cách giáo dục của mình như thế nào. Mình với.
Với con phải bằng bạn bè với nhau thì mới tìm hiểu được nhau. Những cái bài hát hoặc những cái bộ phim mà tại sao con lại thích thì mình cũng vào đấy mình xem thử. Còn cầm.
tại vì con xin tiền mẹ không cho con đấy chứ
Tức là giấu giếm mình để thích hơn. Như thế là rất là nguy hiểm. Bác nghĩ thần tượng là đúng. Không thể không.

Tuổi teen cuồng thần tượng và vấp phải những phản.

Mẹ xuất hiện. Bye bye anh. Ơ, mẹ, mẹ đi đâu đấy? Con mang laptop đi đâu đấy? Con này. Ơ, gì Sao lại bán laptop?
Để cháu với.
mẹ đòi hết đồ của con đi mẹ buồn cười thế

một mình con nằm cứ quá lên cứ như là một mình mình không bằng ấy

không ạ con chỉ đi bán laptop thôi ạ

Những cái thần tượng, cái tranh ảnh được của con đúng không? Tại vì con xin tiền.
Mẹ không cho con đấy chứ. Nhưng mà.
đấy ai cũng nghĩ được như thế thì có phải cháu đỡ không ạ
Chả làm gì sai cả. Ừ, con nó nhớ rồi, con mẹ từ từ. Suốt ngày ở nhà nó chỉ treo những.

Đầy ra đấy. Có một mình con mà cứ quá lên, cứ như là một mình mình không bằng ấy.
Không ạ, con chỉ đi bán laptop thôi ạ. À, thằng này đi mua laptop đấy hả? Vâng ạ. Nhưng mà con đừng bán laptop, con xin mẹ tiền đi. Mẹ không cho ấy ạ. Đứa nọ đứa kia kệ cho nó ảnh làm sao. Đấy, ai cũng nghĩ được như thế thì có phải là cháu đỡ không ạ? Cháu đỡ phải mang lap đi bán không?
Mẹ cũng hơi hơi hơi quá.
Nếu như là.
Người khác hoặc như tôi thì bình tĩnh.
Không được lôi quần áo hoặc các thứ của con ra.
Hoặc là không nói là bán đi ở giữa tập thể đông thế này.
Lúc này vừa là mẹ vừa phải là bạn mà.
Người ta cứ nói là đúng nghĩa là bạn.
Tức là cũng phải thấu hiểu các con.
Tất nhiên những thần tượng mỗi thời nó một khác.
Thích một ca sĩ cũng chẳng có vấn đề gì.
Nhưng cái gì mà limited.
Tới mức thần tượng mà bỏ học, cô cũng là mẹ cô cũng không bao giờ chấp nhận.
Các cháu đam mê thì cũng có cái quyền.
Nhưng mà chỉ ở đến cái mức độ giới hạn thôi.
Thay vì cấm đoán và có những nhận xét sai lệch về thần tượng của con em mình.
Hãy thử một lần tìm hiểu và lắng nghe xem họ là ai.
Và điều gì khiến cho các bạn trẻ yêu thích đến như vậy?
Hâm mộ ai đó không có gì xấu.
Nhưng hãy hâm mộ một cách đúng mực.
Và đừng để thần tượng chi phối, làm ảnh hưởng tới cuộc sống của mình.